mạnh dạn vay tiền họ hàng anh em tạ khắc tiến đã mở xưởng sản xuất gạch đỏ
nghề mà anh đã được học trong thời gian chấp hành án phạt

với thời gian từ mười bảy đến mười tám tiếng một ngày

đồng thời tạo công việc thường xuyên cho nhiều người dân ở địa phương
năm hai nghìn mười năm bản thân anh tiến đã được bộ chủng bộ công an tặng cái bằng khen

năm hai nghìn mười năm bản thân anh tiến đã được bộ chủng bộ công an tặng cái bằng khen

năm hai nghìn mười năm bản thân anh tiến đã được bộ chủng bộ công an tặng cái bằng khen
Đã trở thành ông chủ của một doanh nghiệp chuyên sản xuất gạch bi và buôn bán vật liệu xây dựng với số vốn lên tới hàng tỷ đồng, đồng thời tạo công việc thường xuyên cho.
Nhiều người dân ở địa phương. Năm 2015 thì bản thân anh Tiến đã được Bộ trưởng Bộ Công an tặng cái bằng khen đã có thành tích xuất sắc tiêu biểu trong cái làm ăn sản xuất giỏi, là một trong những cái điển hình.
Để cho các cái trường hợp những người trở về tái hòa nhập cộng đồng noi theo.
Và đã tạo được công ăn việc làm.
Cũng như là đóng góp cho địa phương của xã Mường So trong thời gian vừa qua.
năm hai nghìn mười năm bản thân anh tiến đã được bộ chủng bộ công an tặng cái bằng khen
để cho các trường hợp người trở về tái công đồng nói theo
Thì nên cố gắng học hỏi để mà về phát huy theo đúng địa phương mình.
Đằng sau thành công của những người từng lầm lỗi như anh Tiến.
Không thể không kể đến sự động viên giúp đỡ của gia đình, bạn bè, các cấp chính quyền.
Và đặc biệt là lực lượng công an đã luôn quan tâm, động viên.
Tạo điều kiện cho họ có cơ hội để hoàn lương.
Nhiều người dân ở Mường So tâm sự.
Ở những vùng núi cao như thế này, tệ nạn không ít, người lầm lỡ nhiều.
Nhưng biết đứng lên làm ăn và lại làm giàu.
Làm phúc cho xã hội.
Như ông Tiến thì hiếm lắm.
Tấm gương của anh Tiến đã khiến cho nhiều người nể phục.
Tìm đường vươn lên trở thành người có ích cho gia đình và xã hội.
Tái hòa nhập cộng đồng là một chủ trương lớn.
Thể hiện tính nhân văn sâu sắc của Đảng và Nhà nước ta.
Đối với những người từng có quá khứ lầm lỗi.
Với mỗi phạm nhân, việc ra khỏi nơi giam giữ.
Trở về với gia đình, người thân và cộng đồng.
Là một niềm hạnh phúc khó diễn tả bằng lời.
Tuy nhiên, để được cộng đồng xã hội đón nhận.
Không phải là chuyện một sớm một chiều.
Nhận thức được điều đó, thời gian qua.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Lai Châu.
Đã có nhiều biện pháp quan tâm.
Giúp đỡ những phạm nhân mãn hạn tù.
Có công việc ổn định.
Trở thành người có ích cho gia đình và xã hội.
Nhắc đến hai từ trại giam.
Có lẽ không ít người nghĩ rằng.
Đây là nơi có những con người mang đầy tội lỗi.
Nhưng ít ai có thể tưởng tượng được rằng.
Đây chính là bước đi làm lại cuộc đời.
Của những mảnh đời đã từng đi qua bóng tối.
Những phạm nhân nơi đây.
Mỗi người một hoàn cảnh khác nhau.
Và con đường phạm tội cũng khác nhau.
Có người chỉ vì chút hám lợi.
Mà đã phải chấp hành án phạt.
Lên tới hàng chục năm.
Có người vì không làm chủ được mình mà phạm tội.
Từ khi được chấp hành án.
Phạt tù ở trại tạm giam công an tỉnh Lai Châu.
Tôi cảm thấy.
Sau những buổi học tập của các thầy quản giáo.
Bên giáo dục hướng dẫn giảng dạy tôi.
Tôi cảm thấy.
Mình đã biết ăn năn hối cải.
Và sẽ cố gắng.
Hoàn thành tốt những công việc của mình.
Và sửa lỗi lầm của mình.
Trước đã vi phạm.
Những phạm nhân đang chấp hành án phạt này.
đang hàng ngày, hàng giờ.
Cố gắng cải tạo.
Để sớm rũ bỏ được quá khứ, làm lại cuộc đời.
Bên cạnh đó.
Công an tỉnh Lai Châu luôn quan tâm, chỉ bảo.
Tìm ra những công việc cụ thể, thiết thực.
Phù hợp với từng phạm nhân.
Để họ sớm ổn định tư tưởng.
Vượt qua mặc cảm.
Để trở về tái hòa nhập với cộng đồng.
Và đi lên bằng chính những công việc.
Mà bản thân được học hỏi, trải nghiệm.
Trong thời gian chấp hành án.
Ngoài ra, trại tạm giam công an tỉnh Lai Châu.
Còn chú trọng công tác xóa mù chữ.
Cho các phạm nhân không biết chữ.
Để khi chấp hành xong án phạt tù.
Trở lại đời thường, họ sẽ không bị bỡ ngỡ trong.
Bước đầu tái hòa nhập với cộng đồng.
Chúng tôi cũng có giáo dục thêm về cái phần.
Giáo dục kỹ năng lối sống hay là.
Cách thức tìm nhận việc làm cho phạm nhân.
Để đảm bảo sau khi.
Phạm nhân hết án được về với.
Xã hội thì cái khả năng.
Tìm kiếm việc làm có đảm bảo.
Cho người ta được cái.
Việc làm để kiếm.
Kiếm sống hàng ngày để đảm bảo.
Cho gia đình hay là cuộc sống.
Có như vậy thì.
Phạm nhân sau khi.
Chấp hành án xong về xã hội.
Sẽ không vi phạm nữa, nó sẽ giảm.
Tỷ lệ tái phạm tội xuống khả năng thấp nhất.
Một lớp học trong.
Trại tạm giam công an tỉnh Lai Châu.
Nhiều phạm nhân thú nhận họ phạm.
Tội là do kém hiểu biết và không.
Nắm rõ luật pháp. Chính nhờ.
Có những lớp học đặc biệt với những thầy giáo.
Đặc biệt như thế này, ý thức cải tạo.
Của các phạm nhân đều được nâng lên rõ rệt.
Phần lớn trong số họ.
Sau khi ra trại đã không tái phạm tội.
Thậm chí bị rủ dê lôi kéo.
Nhưng họ vẫn kiên quyết từ chối quay lại với cái.
Qua những các buổi học này thì được cán bộ.
Thông qua Đảng chính sách.
Nhà nước thì em.
Hiểu và nhận ra.
Phạm nối của mình sau này.
Về xã hội thì.
Mình là trở thành người có ích cho xã hội.
Tôi và cùng các phạm nhân ở trong phân trại.
Chỉ mong sao là các anh em.
Chấp hành án tốt.
Sớm được sự khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Để sớm được trở về đoàn tụ.
Gia đình. Để những.
Người chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Không mặc cảm tự ti với gia đình.
Và xã hội. Lực lượng cảnh sát thi hành.
Án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an.
Tỉnh Lai Châu đã ra nghị quyết chuyên đề.
Về lãnh đạo các biện pháp nhằm nâng cao.
Nhận thức của các tầng lớp nhân dân.
Không kỳ thị, phân biệt đối xử với người.
Chấp hành xong án phạt tù. Đồng thời.
Xác định rõ trách nhiệm của các cấp, các ngành.
đoàn thể và nhân dân quan tâm.
Tạo điều kiện giúp đỡ họ ổn định cuộc sống.
Không tái phạm và không vi phạm pháp luật. Một số những người chấp hành xong tù trên địa bàn tỉnh.
Châu phần lớn là những người đồng bào dân tộc, nhất là trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Thế thì sau khi họ trở về địa phương.
gỡ động viên thì cái thái độ của họ
có những cái tích cực hơn và tránh

Hiện nay, trên địa bàn tỉnh.
Lai Châu có gần 3.000 người chấp hành.
Xong án phạt tù đang cư trú tại địa phương.
Được sự giúp đỡ.
Của các ban ngành, đoàn thể.
Trong đó, nòng cốt là lực lượng công an tỉnh.
Cho đến nay, số người.
Chấp hành xong án phạt tù trên địa bàn tỉnh.
Về cơ bản đã có việc làm ổn định.
Thu nhập kinh tế gia đình ngày càng.
Được nâng cao, đồng thời luôn.
Chấp hành tốt chủ trương của Đảng.
Chính sách, pháp luật của nhà nước.
Chính vì vậy, tỷ lệ tái phạm tội và vi phạm.
Pháp luật của tỉnh Lai Châu luôn ở mức thấp.
So với cả nước.
Qua công tác tuyên truyền.
Giáo dục, qua công tác.
Vận động thì cũng đã xuất hiện.
Được nhiều các cái mô hình.
Các cái gương điển hình tiên tiến.
Đánh giá chung về công thực hiện.
Nghị định 80 của Chính phủ và cái.
Kế hoạch 190 của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thì cái công tác tái hòa nhập cộng đồng.
Trên địa bàn Lai Châu đã góp phần.
Đắc lực về công tác đảm bảo.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Cũng như góp phần thúc đẩy phát triển.
Kinh tế văn hóa xã hội ở địa phương.
Với những người lầm lỡ.
Lá chắn đầu tiên ngăn họ tái hòa nhập.
Với cộng đồng chính là những người trong cuộc.
Phần lớn khi ra tù, họ đều.
Gặp phải vấn đề về tâm lý.
Sự tự ti trong cuộc sống. Chính vì thế.
Họ rất khó để tiếp cận với một công việc tốt.
Vì vậy, việc nâng cao.
Trách nhiệm của các cấp, các ngành trong.
Việc giúp đỡ, tạo điều kiện cho người chấp hành.
Xong án phạt tù, khắc phục khó khăn.
Ổn định cuộc sống luôn là việc.
Cần làm và cần cả xã hội.
Chung tay, quan tâm, chia sẻ.
Để từ đó họ có hướng khắc phục.
Sửa chữa, dần xóa đi mặc cảm.
Vươn lên làm giàu chính đáng bằng.
Mồ hôi, công sức của chính mình.
Mong muốn được hoàn lương, làm lại cuộc đời.
Có lẽ chính là suy nghĩ chung của những.
Phạm nhân đang chấp hành án phạt tù.
Trên cả nước. Đó là những mong muốn.
Rất đỗi bình dị, nhưng để làm được điều đó.
Ngoài sự nỗ lực của bản thân mỗi phạm nhân.
Rất cần sự quan tâm, chia sẻ của gia đình.
Cũng như toàn xã hội.
Và đến đây thì chương trình An ninh và Cuộc sống tuần này.
Cũng xin được khép lại tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi.
Của quý vị và các bạn. Kính chào tạm biệt.